Ro thiệt hại về kinh tế cũng như sức khỏe khi trốn sang Trung Quốc lao động trái phép. Đặc biệt, các cấp chính quyền cần có biện pháp giải quyết việc làm, nâng cao mức thu nhập cho bà con, từ đó góp phần giải quyết triệt để tình trạng người dân trốn sang Trung Quốc lao động trái phép, gây ảnh hưởng tới an ninh trật tự tại địa phương. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh.
Truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Biên, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại xóm 14, xã Lĩnh Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Về tội cướp giật tài sản.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Còn ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Võ Ngọc Hưng, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Bình, xã Nhơn Thọ, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Có nốt ruồi cách 2 cm dưới mắt trái.
Và đối tượng Nguyễn Công Hiển, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xóm 3, thôn Văn Cang, xã Hoài Đức, huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Có sẹo chấm ở đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.